Độ C hay thậm chí một số nơi còn lên tới trên 40, 41 độ C.
Nền nhiệt độ với con số cao đã khiến nhiều người bày tỏ sự lo lắng bởi tình trạng nắng nóng gay gắt.
Trên mạng xã hội, nhiều bài viết cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ nỗi niềm không vui này.
Bởi việc sinh hoạt, vui chơi tại các điểm du lịch ngoài trời trong thời tiết nắng nóng sẽ là điều rất khó khăn.
Hỡi ơi, gia đình tôi đã đặt phòng Mũi Né, tính đi đồi cát đồ hè, năm ngoái đi gần Tết mà còn lè lưỡi.
Nghĩ đi du lịch cảnh nắng nóng chen chúc này hãi quá, ốm hết.
Mùa này cho dù đi biển cũng không khả thi, ngoài đó nắng còn có hơi muối thì bao rát nhé.
Nắng nóng kiểu này chen nhau tới các chỗ đông người ngày càng mệt. Tốt nhất là ở nhà nghỉ ngơi, ăn uống cho thoải mái.
Lý giải từ cơ quan dự báo thời tiết cho biết, do chịu tác động hiện tượng Enino làm cho nền nhiệt cả nước cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Cộng thêm giai đoạn này chịu tác động vùng áp thấp nóng phía Tây gây ra đợt nắng.
Nóng diện rộng trong dịp nghỉ lễ. Vì vậy, thời tiết những ngày lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, nắng nóng phủ rộng khắp cả nước.
Vậy du lịch nghỉ dưỡng ở đâu sẽ là hợp lý? Chủ đề vui này đã nhận được nhiều chia sẻ lý thú từ cộng đồng mạng trong những giờ vừa qua.
Ở nhà thăm ông bà cha mẹ và nghỉ ngơi có lẽ tốt hơn cả, nắng nóng mà đi du lịch đông quá thì chỉ mệt thêm.
Thôi tôi ở nhà bật máy lạnh lên, xem phim, ăn uống tại nhà cho đỡ nóng, chứ đi du lịch hạn chế ra ngoài.

Mùa lễ này đi biển là sướng nhất, nhưng nắng nóng quá nên gia đình mình chuyển qua đi du lịch online.
Nắng nóng thế này thì du lịch trung tâm thương mại là hợp lý nhất.
Hiện cả nước đang bước vào kỳ nghỉ lễ chính thức kéo dài tới 5 ngày.
Trên mạng xã hội, hình ảnh dòng người, dòng phương tiện dưới thời tiết nắng nóng mang theo cảm xúc mệt mỏi.
Rời các thành phố lớn về quê hoặc đi du lịch dịp nghỉ lễ đã thu hút nhiều lượt chia sẻ.
Bộ Y tế cảnh báo, nắng nóng kéo dài, người dân có thể gặp phải một số vấn đề sức khỏe như say nắng, say nóng hoặc đột quỵ do nóng.
Khi di chuyển vui chơi ngoài trời, người dân cần có các biện pháp che chắn, tránh các tác động trực tiếp từ ánh sáng mặt trời.
Cục Quản lý Môi trường Y tế khuyến cáo người dân cần hạn chế đi ra ngoài đường, đặc biệt trong khoảng thời gian từ 10 giờ sáng đến 4 giờ chiều.
Những khuyến cáo hữu ích cùng cách thức phòng tránh nắng nóng như thế nào là hiệu quả?
Đã trở thành chủ đề được nhiều cư dân mạng chia sẻ và bình luận tương tác trên mạng xã hội.
Nắng nóng thế này khó mà không uống nước lạnh và nằm điều hòa được, nếu uống nhiều nước sẽ bị viêm họng.
Bữa mình đi khám ở bệnh viện, thấy quá nhiều người bị viêm họng như mình, hãy cẩn trọng.
Đây là bài học của mình khi đang ở trong phòng điều hòa nhiệt độ thấp, không nên đi ra ngoài trời nóng đột ngột.
Mà cần có một khoảng thời gian để cơ thể thích nghi với môi trường bên ngoài bằng cách tăng nhiệt độ điều hòa trong phòng.
Hoặc ngồi nghỉ trong bóng mát trước khi đi ra ngoài trời, nếu không rất dễ bị sốc nhiệt.
Nên hạn chế tối đa diện tích tiếp xúc của ánh sáng lên da, sử dụng phương tiện bảo hộ cá nhân phù hợp khi làm việc ngoài trời nắng.
Như quần áo bảo hộ lao động, mũ, nón, kính, mặc quần áo rộng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
Thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài 5 ngày nghỉ lễ, trong khi nhiều gia đình lên kế hoạch đi du lịch thời điểm này.
Vậy bạn đã có sự lựa chọn như thế nào cho mình?
Và nếu như di chuyển ngoài trời trong tình trạng nhiệt độ cao thì hãy chú ý những kỹ năng ứng phó và bảo vệ sức khỏe nhé.
Bạn chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân về nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.